Và tưởng tượng nổi, bởi đối tượng bị giết hại thời gian gần đây không chỉ là những người xa lạ, không có thù oán, mà còn lại là chính những người thân trong gia đình.
Đáng sợ là dường như khi ra tay, họ giống như những con thú máu lạnh, nhẫn tâm sát hại chính người thân của mình.
Một vụ án đặc biệt nghiêm trọng đã xảy ra tại tỉnh Gia Lai.
Đối tượng gây án là Ra Lan Giang, sinh năm 2001, trú tại thôn Ia Sầm, xã Ia Rong, huyện Chư Pưh.
Tối ngày 14 tháng 3 năm 2022, sau khi uống rượu với nhiều người trong làng, Giang về nhà cãi nhau với gia đình rồi bỏ ra chòi rẫy để ngủ.
Đến 21 giờ cùng ngày, khi Giang đi qua vườn cà phê, thấy chị Trịnh Thị Hồng, trú cùng thôn, thì nảy sinh ý định hiếp dâm.
Để tránh bị chị Hồng phát hiện.
Giang nhặt một khúc gỗ trong vườn, lẻn ra sau lưng đánh nhiều nhát vào đầu, sau đó bóp cổ, thực hiện hành vi hiếp dâm.
Sợ bị người khác phát hiện, đối tượng đã kéo lê thi thể nạn nhân và xe máy ném xuống giếng nhằm phi tang dấu vết.
Nạn nhân cũng có mối quan hệ rất là rộng vì thường xuyên là giao tiếp và đi lại với cả người địa phương và những người Kinh xung quanh.
Người địa phương tại cái nơi xảy ra vụ việc là thường xuyên đi lại.
Như sang tỉnh Đắk Nông, tỉnh Bình Phước và thành phố Hồ Chí Minh làm công nhân làm thuê.
Tuy nhiên là với tinh thần kiên quyết điều tra để làm rõ thủ phạm một cách sớm nhất, trả lại cái sự bình yên cho nhân dân.
Với cái sự chỉ đạo của lãnh đạo công an tỉnh, lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự, tổ công tác.
Tích cực phối hợp với chính quyền địa phương, kiên trì bám địa bàn, xác minh đối tượng và phát động nhiều cái biện pháp vận động quần chúng.
Đồng thời áp dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ để nhanh chóng xác minh làm rõ đối tượng gây án.
Kết quả khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi cho thấy.
Phần đầu của nạn nhân bị đánh nhiều lần bằng vật cứng, gây thương tích nặng dẫn đến tử vong.
Vụ án xảy ra vào đêm tối, khu vực rẫy vắng người với địa bàn rộng lớn.
Gây khó khăn cho cơ quan công an trong hoạt động điều tra, truy tìm hung thủ.
Sau 2 tuần tích cực truy xét, lực lượng công an đã điều tra làm rõ hành vi phạm tội.
đối tượng trường quang cường bị đánh nhiều lần bằng vật cứng gây thương tích nặng dẫn đến tử vong
Tại tỉnh Quảng Ngãi, Công an huyện Nghĩa Hành đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối tượng Trương Quang Cường về tội cố ý gây thương tích.
Trước đó, chiều ngày 25 tháng 3 năm 2000.
Trong lúc hai con ruột của anh Trần Văn Dương ở thôn Phú Châu, xã Hành Đức, huyện Nghĩa Hành.
Đang xem TV trong nhà thì đối tượng lạ mặt đeo khẩu trang đi bộ vào nhà.
Và dùng dao cắt cổ tay cháu Trần Thiên An, 3 tuổi, gây thương tích 35.
Do bị đứt dây thần kinh giữa cổ tay trái, đứt động mạch quay cổ tay trái.
Đứt gân gấp ngón 2, ngón 3 và gân gấp ngón cái dài.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nghĩa Hành đã làm rõ đối tượng Trương Quang Cường, 42 tuổi.
Ở phường Nguyễn Nghiêm, thành phố Quảng Ngãi.
Đối tượng đã khai nhận hành vi man rợ của mình.
Ở ngồi nó ngồi chơi gần kế cái cửa thì tìm gì không có, thì lúc đó suy nghĩ cầm vô lon là cảnh cho gì gì thôi, cảnh báo thì gì mà không ngờ là nó đi quá quá xa. Nguyên nhân của vụ việc là do.
Chị Trần Thị Diệp, 31 tuổi, là em ruột của anh Trần Văn Dương, bỏ nhà đi nhiều năm qua.
Và có thời gian sống như vợ chồng với đối tượng Trương Quang Cường.
Do đối tượng bạo hành đánh đập nên chị Diệp bỏ trốn không sống với Cường.
Đối tượng Cường đi tìm và hăm dọa hành hung Diệp và cả người thân.
Thời điểm xảy ra vụ việc thì chỉ có hai cháu nhỏ ở nhà.
Hàng xóm láng giềng thì không có ai mà biết về cái thông tin về đặc điểm.
Cũng như về cái phương tiện của đối tượng.
Tuy nhiên là với cái bàn có biện pháp nghiệp vụ.
Và với cái tinh thần cương quyết tấn công trấn áp tội phạm trong đêm.
Chúng tôi đã rà soát có mối quan hệ của người thân thích của cháu bé.
Rồi là rà soát để xác minh về có cái mâu thuẫn của gia đình anh Dương.
Một vụ án rất mang rợ xảy ra tại tỉnh Ninh Bình.
Ngày 27 tháng 3 năm 2000.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình tạm giữ đối tượng Phạm Văn Dũng.
Sinh năm 1985, trú tại thành phố Ninh Bình về hành vi giết người.
Dũng đã có vợ nhưng khoảng hơn một năm nay.
Thông qua mạng xã hội, quen biết và thuê nhà trọ sống cùng với chị Nguyễn Thị Thêm.
Sinh năm 1992, làm thuê tại thành phố Ninh Bình.
Sáng ngày 23 tháng 3, Thêm đến nhà chị gái của Dũng trả đồ cá nhân để về thành phố Tam Điệp.
Nhưng Dũng không đồng ý.
Giữa hai bên xảy ra mâu thuẫn cãi nhau, Dũng đã dùng tay bóp cổ Thêm đến khi ngừng thở.
Sau đó, Dũng bỏ thi thể nạn nhân vào nồi nấu bánh chưng rồi mua xăng về đốt.
Nhưng thấy mùi nên đã dập tắt lửa.
Trưa ngày 25 tháng 3, Dũng đem thi thể đến phòng tắm ở tầng 1.
Phân xác bó vào hai thùng nhựa rồi mang lên tầng 2 cất giấu vào trong tủ.
Đến ngày 27 tháng 3, ông Phạm Văn Năm, bố đẻ của Dũng.
Về nhà con gái thì.
Phát hiện Dũng có những biểu hiện tâm lý bất thường.
Thấy xe máy của Thêm nhưng không thấy người đâu.
Ông nghi ngờ con trai đã sát hại bạn gái nên đã đến cơ quan công an trình báo vụ việc.
Còn tại tỉnh Đồng Nai, ngày 30 tháng 3.
Tòa án nhân dân tỉnh này đã tuyên phạt bị cáo Trần Phước Thành, 33 tuổi.
Ở huyện Cần Đước, tỉnh Long An, 13 năm tù về tội giết người.
Hai năm tù về tội tàn trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Tổng hình phạt.
Là 15 năm tù.
Vào tháng 6 năm 2019, Thành và nạn nhân có quan hệ tình cảm.
Và sống như vợ chồng tại nhà bố mẹ nạn nhân ở huyện Trảng Bom.
Đến giữa tháng 8 năm 2020, giữa hai bên xảy ra mâu thuẫn nên Thành dọn ra ngoài sinh sống.
Ngày 24 tháng 10 năm 2020, Thành mang theo súng nạp sẵn đạn.
Cùng 6 viên đạn đến nhà nạn nhân để giải quyết mâu thuẫn.
Trong lúc xô xát, Thành đã bắn một phát vào đầu nạn nhân.
Rồi nắm tóc đập đầu nạn nhân xuống đất.
Nạn nhân bị thương 3%. Nạn nhân bị bắn vào vùng trọng yếu nhưng không chết.
Là do yếu tố khách quan, được đưa đi cấp cứu kịp thời nên Thành bị truy tố về tội giết người.
Trong các trường hợp xung đột như vậy, mâu thuẫn như vậy thì cần phải tôn trọng các quy định luật pháp.
Và ứng xử một cách rất đầy và gọi là kiềm chế, phải có tránh cái hành vi kích động cả về lời nói, cả về hành vi.
Bởi vì những việc kích động như vậy thì dễ dẫn đến hậu quả là xảy ra các vụ án.
Cho nên là phải tôn trọng luật pháp, phải ứng xử có văn hóa, phải biết kiềm chế và xử sự hợp lý hợp pháp.
Thay vì kích động, thay vì đe dọa, thay vì là sử dụng các cái biện pháp.
Cái hành vi dùng vũ lực để giải quyết các mâu thuẫn.
Và đấy chính là mầm mống để dẫn đến nhiều vụ án, trong đó có những vụ án mạng.
Theo chuyên gia tội phạm học, để góp phần ngăn chặn và giảm các vụ án giết người.
Cần phải thực hiện rất nhiều giải pháp với sự đồng lòng của các đơn vị chức năng cùng cả người dân.
Trong đó, vấn đề tuyên truyền, giáo dục về pháp luật, đạo đức, lối sống và ý thức phòng ngừa tội phạm.
Kết hợp giữa tuyên truyền chung và tuyên truyền cá biệt với nhóm đối tượng có nguy cơ cao phạm tội giết người được ưu tiên hàng đầu.
Thực hiện hướng dẫn nhân dân nắm vững các quy định của pháp luật về công tác phòng chống tội phạm để thực hiện và tích cực tham gia.
Thông tin về phương thức, thủ đoạn hoạt động của tội phạm để nhân dân biết, tự chủ động phòng ngừa.